Theo Ban Quản lý Quỹ vaccine phòng covid mười chín, tính đến 17 h ngày 19 tháng 6.
Thì quỹ đã tiếp nhận 5.775 tỷ đồng đã bao gồm ngoại tệ quy đổi.
Tổng số các tổ chức cá nhân đã đóng góp là 323.178 lượt.
Để đảm bảo minh bạch, công bằng, Ban quản lý quỹ vaccine phòng covid 19 đã công khai đầy đủ các đơn vị.
Tổ chức, bao gồm cả những đơn vị đã chuyển tiền hoặc đã cam kết nhưng sẽ chuyển sau.
Các đơn vị doanh nghiệp đã chuyển tiền đóng góp đều có xác nhận rõ ràng, thống kê đầy đủ.
Đây là cơ sở để cơ quan thuế thực hiện tính chi phí được khấu trừ khi xác định thu nhập doanh nghiệp.
Đối với các khoản chi ủng hộ, tài trợ của doanh nghiệp, tổ chức cho các hoạt động phòng chống dịch covid 19.
Theo Nghị định 44 202 NDCP của Chính phủ.